Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, bên cạnh việc xử phạt xe không sang tên đổi chủ.
Thì hàng loạt lỗi vi phạm giao thông khác cũng sẽ được tiến hành xử phạt theo Nghị định 46 của.
Chính phủ như là xe taxi không có máy in hóa đơn, ngồi sau xe ô tô không thắt dây an toàn.
Sử dụng điện thoại khi điều khiển xe hay là xe chở quá tải trọng.
Tuy nhiên, theo đội cảnh sát giao thông số 4 Công an Hà Nội, việc xử phạt theo quy định sẽ được.
Áp dụng sau một thời gian nữa khi mà người dân thực sự biết và làm theo luật.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, lực lượng chức năng đã bắt đầu tiến hành xử phạt xe không sang tên.
Đổi chủ với mức phạt tiền từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng đối với cá nhân.
Từ 200.000 đồng đến 400.000 đồng đối với tổ chức.
Bên cạnh việc xử phạt xe không sang tên đổi chủ thì hàng loạt lỗi vi phạm giao thông khác.
Cũng sẽ được tiến hành xử phạt theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Cụ thể là những lỗi như xe taxi không có máy in hóa đơn, ngồi sau xe ô tô không thắt dây an toàn.
Sử dụng điện thoại khi điều khiển xe.
Xe chở quá tải trọng.
Đối với trường hợp người điều khiển phương tiện sử dụng điện thoại khi đang lái xe.
Sẽ bị xử phạt từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng.
Cũng theo Nghị định 46, cá nhân sẽ bị phạt từ 2 triệu đồng đến 3 triệu đồng.
Và 4 triệu đồng đến 6 triệu đồng với tổ chức khi tham gia kinh doanh vận tải.
Dịch vụ hỗ trợ vận tải khi sử dụng xe taxi chở khách không có thiết bị in hóa đơn.
Được kết nối với đồng hồ tính tiền cước.
Theo đội cảnh sát giao thông số 4 công an tp Hà Nội, trong những ngày này.
Khi tiến hành kiểm tra và phát hiện trường hợp xe không chính chủ.
Chưa sang tên đổi chủ hoặc vi phạm các lỗi trên thì mới chỉ nhắc nhở để răn đe người dân.
Việc xử phạt theo quy định sẽ được áp dụng sau một thời gian nữa.
Để người dân thực sự biết và làm theo luật.
Khi đã biết luật nhưng vẫn cố tình vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm khắc.